Tại Bình Định, Sở Du lịch tỉnh Bình Định phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Quy Nhơn.
Tổ chức lễ phát động chương trình Mỗi người dân Bình Định là một đại sứ du lịch.
Nhằm xây dựng hình ảnh du lịch Quy Nhơn Bình Định an toàn, thân thiện, hấp dẫn khách du lịch.
Tại lễ phát động, lãnh đạo ngành du lịch tỉnh Bình Định kêu gọi.
Người dân hưởng ứng góp sức xây dựng thương hiệu du lịch Quy Nhơn Bình Định.
Điểm đến hấp dẫn, an toàn, hiếu khách. Lãnh đạo các xã phường của thành phố Quy Nhơn ký cam kết triển khai các.
lãnh đạo các xã phường của tp quy nhơn ký cam kết triển khai các hoạt động của chương trình
góp phần tích cực vào việc xây dựng hình ảnh du lịch quy nhơn bình định trong lòng du khách
Quy Nhơn Bình Định đang trở thành thương hiệu du lịch của Việt Nam.
Liên tiếp đón nhận các giải thưởng danh giá như Quy Nhơn.
Thành phố du lịch sạch của ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Là một trong bốn địa phương của Việt Nam có tên trong danh sách 20 địa điểm du lịch tốt nhất 2015.
Do Hostelworld xếp hạng.
Ngành du lịch tỉnh Bình Định đồng loạt thực hiện các giải pháp.
Kích cầu du lịch, các cơ sở kinh doanh du lịch cũng đã có sự chuẩn bị chú đáo.
Để mang đến cho du khách những trải nghiệm khó quên trong mùa hè 2024.